Bất ngờ đột kích vào một căn nhà trên địa bàn thì công an phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện 9 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ vào sáng ngày 4 tháng 11, Công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 9 người.
Gồm có 4 nam, 5 nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại tầng 2 của một căn nhà ở tổ 31 khu phố 4C trong tiếng nhạc inh ỏi.
Qua test nhanh, 9 trên 9 người dương tính với chất ma túy. Hiện công an đang lập hồ sơ xử lý các đối tượng về hành vi sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.